Những năm qua, với việc tập trung vào thị trường xuất khẩu, ngành lúa gạo Việt Nam đã đạt được nhiều thành tựu.
Thế nhưng thị trường trong nước với gần 100 triệu dân, mức tiêu thụ khoảng 20 triệu tấn gạo mỗi năm thì lại đang bị coi nhẹ.
Trong khi đây lại là thị trường tiêu thụ ổn định và không bị biến động như thị trường thế giới.
Đã đến lúc ngành lúa gạo cần tập trung làm chủ thật tốt ngay trên sân nhà, bên cạnh việc khẳng định vị thế hàng đầu ở sân khách.
Thói quen của đa số người tiêu dùng trong nước vẫn là mua gạo ở các đại lý, cửa hàng bán lẻ, tiệm gạo ở các chợ truyền thống.
Hoặc đặt hàng qua mối quen lâu năm để giao tận nhà mà ít ăn gạo đóng gói.
Thời gian gần đây, muốn tránh tình trạng loạn thương hiệu, nhiều người tiêu dùng tìm đến gạo Việt được trưng bày trong các hệ thống siêu thị.
Nơi sản phẩm có đầy đủ các thông tin về nguồn gốc xuất xứ, hạn sử dụng, thành phần dinh dưỡng, chứng nhận vệ sinh an toàn thực phẩm.
Tuy nhiên, vào siêu thị, gạo Việt lại bộc lộ những nhược điểm, đó là bao bì, mẫu mã thua kém hàng ngoại nhập. Cầm một cái sản phẩm lên mà không ghi rõ chất lượng, người ta cũng hơi sợ. Tại vì họ sợ là cái hàng trôi nổi hoặc là hàng chợ. Nên cô thấy ở nước ngoài về bao bì.
Sự dễ dãi của một bộ phận người tiêu dùng và sự thờ ơ của các doanh nghiệp trong nước đã khiến cho thị trường gạo nội địa trở nên hỗn loạn.
Thiệt thòi cho cả người tiêu dùng và khiến cho nguy cơ gạo Việt thua trên sân nhà. Bán lẻ kết nối trực tiếp thông qua một cái công nghệ 4.0 về giao hàng nhanh để cho cái giá thành rẻ nhất.
thiệt thoi cho cả người tiêu dùng và khiến cho nguy cơ gạo việt thua trên sân nhà
Hiện đại. Chưa kể, gạo thương hiệu giá thành cao hơn do chịu chi phí phân phối, mặt bằng, quầy kệ nên càng khó tiếp cận với người tiêu dùng.